Những năm gần đây, mô hình nuôi cá bớp lồng bè đã phổ biến tại các đảo ở một số tỉnh Cà Mau, Kiên Giang.
Tuy nhiên năm nay cá bớp thương phẩm rất giá mạnh dẫn đến thua lỗ.
Hy vọng của bà con về một mùa cá bớp được mùa, được giá đã không như mong đợi.
Tại đảo Hòn Chuối, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Có khoảng hơn 50 hộ nuôi với khoảng 200 lồng bè cá bớp với giá thương phẩm 88 đồng một kg.
So với cùng kỳ 130 đến 150.000 đồng một kg, nên hầu hết hộ nuôi nào cũng lỗ từ 20 đến 200 triệu đồng, tùy hộ nuôi ít, nuôi nhiều. Sáng thức dậy con cho nó ăn 2 triệu mấy 3 triệu là ngày nào cũng vậy trơn đó. Mà ăn tới 8 tháng đó. Hồi mới ban đầu thì nó ăn ít, 500-700, 200-300, 400-500, rồi lên từ từ từ rồi từng 2 triệu mấy thì cá gần bán được rồi mà chưa bán được. Cá giờ cá gì bán được rồi đó mà chưa bán. Bị sụt giá bây giờ.
Không chỉ ở Cà Mau, Kiên Giang mà nhiều tỉnh thành trong khu vực tình trạng trên diễn ra tương tự.
Cá bớp liên tục rớt giá, đầu ra lại không ổn định.
Thiết nghĩ các ngành chức năng cần có những khuyến cáo quy hoạch vùng nuôi.
Tránh để vì lợi nhuận trước mắt mà nông dân ồ ạt nuôi không theo quy hoạch.
Khiến thị trường thiếu đầu ra, cung vượt cầu, dẫn đến tái diễn điệp khúc được mùa mất giá. Thì nhờ các cơ quan liên quan có hữu quan tới cái ngành nuôi trồng thủy sản này thì giúp đỡ cho nhân dân thôi. Đó, cuộc sống người ta thì ổn định thêm. Chứ giờ nhân dân ở đây thì cũng khổ rồi. Khổ là một, cái thứ nhất là nước nôi, cái thứ hai cá rớt giá nữa thì có nghề này sống thôi. Mà nếu mà không được đạt giá.
Thì dân đây khổ nhiều. Thì yêu cầu các cơ quan hữu quan có giúp đỡ được cái gì thì giúp cho nhân dân ở Hòn Chuối cho cái giá cả nó ổn định, cuộc sống người dân ta mới vươn lên được, mới bám biển bám đảo sống được. Tại Hòn Đốc thuộc xã Tiên Hải, thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Người nuôi cá bớp cũng đang lao đao vì thực tế trên.
Trên địa bàn Hòn Đốc có khoảng 200 lồng bè cá bớp bị thua lỗ do giá cả thương phẩm giảm mạnh.
Trước thực tế đó, các ngành chức năng cần sớm có biện pháp khắc phục để nghề nuôi cá bớp lồng bè.
Ở đảo Hòn Chuối phát triển, hiệu quả cao và bền vững, không những chỉ xóa được đói, giảm được nghèo.
Mà còn giúp người dân ở đảo vươn lên làm giàu để cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn.
Đồng thời góp phần khai thác tốt tiềm năng, lợi thế của vùng biển đảo Cà Mau.